Sau khi mưa lũ bắt đầu rút, chính quyền các địa phương vùng ngập lũ ở Ninh Thuận đã cho học sinh nghỉ học trong ngày 19 tháng 11.
Để các trường tập trung khắc phục thiệt hại, sửa sang và làm tổng vệ sinh trường lớp học do hoàn lưu của cơn bão số 8 gây ra.
Tại huyện Thuận Nam, nơi bị thiệt hại nặng của hoàn lưu cơn bão số 8, chính quyền các địa phương vùng bị ngập đang khẩn trương giúp người dân khắc phục thiệt hại sau lũ.
Ủy ban nhân dân huyện Thuận Nam đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo huyện thông báo cho học sinh nghỉ học để các trường tập trung làm vệ sinh sạch sẽ trường lớp học.
Tại trường tiểu học Văn Lâm, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, hậu quả của hoàn lưu cơn bão số 8 để lại là rất nặng.
Nhiều phòng học bị lớp bùn bám dày đặc, nhiều trang thiết bị như bàn ghế, hồ sơ, giấy tờ, đồ dùng giảng dạy của trường bị hư hỏng.
nhiều phòng học bị lớp bùn bám dày đặc nhiều trang thiết bị như bàn ghế hồ sơ giấy tờ đồ dùng giảng dạy của trường bị hư hỏng
Hiện nay tuy lũ đang bắt đầu rút, nhưng tại một số địa phương vùng trũng thấp ở Ninh Thuận vẫn còn bị ngập lụt.
Một số diện tích hoa màu bị ngập sâu, nhiều nhất là ở một số địa phương của huyện Thuận Nam và Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.